Tại địa bàn biên giới của tỉnh Lào Cai, đời sống của bà con còn không ít khó khăn.
Trẻ em còn thiếu thốn các điều kiện để vui chơi và học tập.
Thấu hiểu điều đó, những năm qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai đã chung tay.
Hỗ trợ để các em có điều kiện ăn ở và học hành tốt hơn.
Trong đó có mô hình con nuôi đồn biên phòng vừa được triển khai đã được bà con nhiệt tình ủng hộ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lào Cai.
Chồng không may bị tai nạn mất sớm, chị Tần Lở Mẩy phải tạo tần nuôi hai con nhỏ trong muôn vàn khó khăn.
Và dù rất quyến luyến đứa con trai mới vừa vào lớp 1.
Chị Mẩy vẫn đồng ý cho em về làm con nuôi đồn biên phòng Trịnh Tường.
Với niềm tin con trai mình sẽ có một tương lai tươi sáng hơn.
Hơn là ở nhà của em bây giờ. Em cũng rất là băn khoăn tại vì con 16 tuổi, tuổi thì của nó vẫn còn quá nhỏ, em lo là kiểu cháu xa mẹ thì cháu không xa được, nhưng mà em biết là vào trong môi trường quân đội thì có các bác chiến sĩ bộ đội biên phòng thì rất là thân thiện.
Sẽ quan tâm cháu, em mong muốn cháu là sẽ thích nghi với môi trường sống ở đấy sớm ạ.
Mô hình con nuôi đồn biên phòng là chủ trương của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Nhằm giúp đỡ các em học sinh hiếu học có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn.
Hiện 11 đồn biên phòng của Lào Cai đều đã nhận con nuôi.
Các em được hỗ trợ chỗ ăn ở, đồ dùng học tập và vật dụng sinh hoạt hàng ngày.
Điều này sẽ giúp nhiều em nhỏ vùng biên có thêm điều kiện để phát triển toàn diện.
Đồng thời tăng cường tình đoàn kết, gắn bó giữa cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng với nhân dân.
Việc mà triển khai cái mô hình con nuôi đồn biên phòng này thì nó có cái ý nghĩa sâu sắc hơn.
Và đây là một cái sự thể hiện mà.
Sự quan tâm của cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Nó gắn cái trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Trong cái việc mà nuôi dưỡng các cháu.
Và trong cái việc mà dạy các cháu về cái cách sống.
Mang nặng cái tình cảm của giữa cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Như là những người cha, người mẹ để giúp các cháu vươn lên trong cuộc sống.
Một ngôi nhà nhỏ xinh và ấm cúng.
Những cử chỉ ân cần, tận tình.
Của những người cha nuôi.
Đã làm cho các em vơi bớt nỗi nhớ nhà.
Những sự quan tâm không chỉ xuất phát từ trách nhiệm.
Mà còn bắt nguồn từ tình yêu thương.
Của các chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Sẽ là nguồn động viên giúp các em thêm tự tin.
Phấn đấu học tập.
Để trở thành người công dân có ích.
Cho xã hội trong tương lai.